Đến thời điểm hiện tại, các đối tượng đã thực hiện tổng cộng 38 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn toàn tỉnh.
Chiếm đoạt trên 30 xe mô tô các loại cùng với các loại cây cảnh có giá trị.
Tài sản chiếm đoạt được các đối tượng đã mang sang khu vực biên giới Campuchia.
giáp danh tỉnh Long An để tiêu thụ.
Thưa quý vị và các bạn, so với cùng kỳ năm ngoái thì trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tỷ lệ các loại tội phạm có xu hướng giảm dần, trong đó có tội phạm hình sự.
Với việc triển khai đồng bộ các giải pháp cụ thể trong đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái đã từng bước giải quyết các vấn đề bức xúc nổi lên.
Không để hình thành các tuyến địa bàn, các tụ điểm phức tạp về tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Yên Bái xảy ra 147 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Điều tra làm rõ 138 vụ, bắt giữ xử lý 358 đối tượng.
Riêng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã đấu tranh bắt giữ xử lý 9 vụ 50 đối tượng.
Tổ chức xác minh truy bắt, vận động 23 đối tượng truy nã ra đầu thú.
Sự chủ động quyết liệt đã góp phần kéo giảm những vấn đề về an ninh trật tự mới nổi trên địa bàn.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự, đơn vị đã chủ động nắm tình hình.
Tăng cường tham mưu, kịp thời đề xuất lãnh đạo công an tỉnh để chỉ đạo giải quyết có hiệu quả tình hình tội phạm nổi lên.
Khắc phục những sơ hở thiếu sót trong quản lý kinh tế xã hội.
Kiềm chế và khắc phục những nguyên nhân và điều kiện để các loại tội phạm hoạt động.
Không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Thông qua phương tiện thông tin truyền thông để tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật đến người dân.
Và thông tin về những thủ đoạn phạm tội để dân biết và chủ động phòng ngừa.
Trên cơ sở nắm chắc, dự báo tình hình và chủ động phát hiện kịp thời tình hình tội phạm.
Trên tuyến, địa bàn, lĩnh vực.
Các vụ phạm pháp hình sự đều được tập trung lực lượng khẩn trương điều tra phá án.
Như vụ việc liên quan đến đối tượng Nguyễn Xuân Cường.
Chỉ vì mâu thuẫn trong hợp tác công việc.
Cường đã sử dụng hung khí khiến ông Hoàng Văn Cương cùng chú tại huyện Yên Bình bị thương tật 21.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Tiếp tục mở các đợt cao điểm tập trung vào tội phạm có tổ chức.
Tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, tội phạm trộm cắp.
Bảo đảm không bỏ lọt tội phạm và góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, trong hai ngày 30 và 31 tháng 8, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở
Phiên sơ thẩm xét xử Đinh Hồng Hải, ngụ tại quận 1 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đã dùng sổ đỏ khu nhà ở phường Bình An, quận 2 đã bán cho các hộ dân để đảm bảo các khoản vay chiếm đoạt của một doanh nghiệp và 5 cá nhân hơn 264 tỷ đồng. Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh lần đầu.
Ngày 11 tháng 1 năm 1999, người đại diện theo pháp luật công ty là Đinh Hồng Hải làm giám đốc.
Ngày 30 tháng 6 năm 2004, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có quyết định số 3195 trên QĐ-UB.
Giao 14.753,66 m hai đất cho công ty Tân Hồng Uy để đầu tư xây dựng khu nhà ở.
phường Bình An, quận 2, tp hcm.
Công ty Tân Hồng Uy đã đầu tư xây dựng xong cơ sở hạ tầng và ký hợp đồng chuyển nhượng.
Hết 41 lô đất cho 31 hộ dân, đã thu tiền từ 90 đến 100% giá trị hợp đồng.
Tổng số tiền đã thu là 32,6 tỷ đồng.
Sau đó, ngày 11 tháng 10 năm 2005 và 17 tháng 10 năm 2011, Sở Tài nguyên Môi trường Tp hcm.
Đã cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Với 41 lô biệt thự nhà liền kề.
Đến nay có 32 trên 41 lô.
Đã được người dân xây nhà theo cấp phép.
Sở Xây dựng đã cấp 7 giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà cho 10 lô đất.
Và đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Lợi dụng việc 41 lô đất được cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Đinh Hồng Hải đã làm giả và sử dụng nghị quyết, biên bản họp.
Hội đồng thành viên công ty Tân Hồng Uy và 34 lô đất thuộc 15 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mang tên công ty Tân Hồng Uy để thế chấp bảo đảm các khoản vay của mình.
Qua đó chiếm đoạt tiền cho vay của công ty cổ phần Ochan miền Nam.
Và năm cá nhân với tổng số tiền 264,5 tỷ đồng.
Trưa nay hội đồng xét xử đã kết thúc phần thẩm vấn.
Đến ngày 5 tháng 9 tiếp tục xét xử. Kính thưa quý vị.
Để đảm bảo an ninh trật tự, tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách đi lại thông suốt.
Trong dịp lễ ngày 2 tháng 9, lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông.
Đại diện các sở ngành liên quan tại tp hcm đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo sân bay Tân Sơn Nhất để đưa ra nhiều giải pháp.
Cũng như là kế hoạch giám sát tuần tra xử lý nghiêm.
Các hành vi chèo kéo và bắt khách sai quy định.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo sân bay Tân Sơn Nhất cho biết.
Sản lượng khách dịp 2 tháng 9 dự kiến trung bình một ngày.
Có khoảng 120 lượt hành khách đi và đến, tăng 12% so với ngày thường.
Sân bay đã chủ động làm việc có cam kết với các hãng taxi.
Cung cấp đầy đủ số lượng xe trong các dịp cao điểm.
Để phục vụ hành khách cũng như thu đúng giá cước đồng hồ.
Bên cạnh đó, điều động bổ sung sử dụng thêm xe công nghệ trong tình huống cần thiết. Sắp xếp và tăng cường các tuyến xe buýt do Sở Giao thông Vận tải.
Cái đội ngũ người lái, tài xế văn minh lịch sự, rồi là đáp ứng đủ số lượng xe phục vụ và đảm bảo cái an ninh trật tự tại khu vực. Tăng cường cái lực lượng cảnh sát hình sự cũng như là cảnh sát giao thông, hàng hàng ngày là phối hợp với đội 8 thanh tra giao thông cũng như là các đơn vị của an ninh hàng không và đồn để tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Cương quyết những cái trường hợp đó là có hành vi chèo kéo.
Hoặc là những cái xe là chạy không đúng hợp đồng hoặc là xe dù.
Trước đó, một số đơn vị thành viên Ban An toàn giao thông thành phố.
Đã phối hợp và có nhiều kịch bản ứng phó với sân bay.
Để giám sát xử lý các bất cập trong sân bay.
Trong đó tập trung tạo thuận lợi cho hành khách đi lại.
Mà không bị ép giá chèo kéo phương tiện. Tăng cường.
Cái kiểm tra của lực lượng chức năng như công an, thanh tra.
Ở khu vực trong cũng như ngoài sân bay.
Thứ hai là cho các cái số đường dây nóng, điện thoại đường dây nóng.
Của thanh tra, của sân bay, của công an.
Để hỗ trợ khi mà hành khách có cái hiện tượng mà bị chèn ép.
Hoặc là lấy quá giá cước.
Chúng tôi phối hợp với thanh niên xung phong, thanh tra giao thông.
Rồi các cái khu vực cảng, cảng Cát Lái, cảng Phước Long, Trường Thọ.
và cảng hàng không của thành phố
Nhất, các cái bến xe để làm sao tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân nghỉ lễ được an toàn thông suốt.
Làm việc tại sân bay, lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đề nghị các hãng bay công bố rộng rãi lịch bay chính xác.
Sản lượng cụ thể trong những ngày cao điểm.
Để lực lượng chức năng có kế hoạch tổ chức phân luồng giao thông từ xa.
Quyết liệt chấn chỉnh tình trạng xe dù chèo kéo khách.
Tăng cường công tác tuyên truyền, lắp thêm bản thông tin hướng dẫn xe buýt.
Phương tiện công cộng trong sân bay để người dân nắm rõ.
Đúng 15 giờ ngày 31 tháng 8, tất cả các chiến sĩ ở đội trạm.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tp hcm.
Đã đồng loạt ra quân làm nhiệm vụ phân luồng, phân làng, điều tiết.
Và đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Và đây là nhiệm vụ trọng tâm nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Trong các ngày vui chơi lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Theo kế hoạch, các đơn vị thuộc phòng cảnh sát giao thông sẽ bố trí.
Các tổ tuần tra kiểm soát kịp thời, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Trong đó chú trọng xử lý những hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Như vi phạm quy định về nồng độ cồn, vi phạm về tốc độ, chở hàng quá khổ quá tải.
Không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Ngoài ra sau 22 giờ, các tổ tuần tra kiểm soát sẽ tiến hành tổng kiểm tra hành chính.
Tất cả các phương tiện để kịp thời ngăn chặn không để các đối tượng tụ tập.
Đua xe trái phép, chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Song song đó là bố trí lực lượng có mặt tại các giao lộ điểm nóng về mật độ giao thông.
Để thực hiện điều tiết, tránh xảy ra ủng tắc.
Trong cao điểm này, ngoài phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Và các đơn vị bến cảng, bến xe, nhà ga sân bay và công an các quận huyện.
Thì hệ thống camera sẽ được tận dụng tối đa vào giám sát mật độ giao thông.
Điều chỉnh hệ thống đèn tín hiệu và phân luồng từ xa.
Từ đó kịp thời kết nối với các lực lượng có liên quan, giải quyết nhanh chóng.
Về các sự cố về trật tự an toàn giao thông nhằm hỗ trợ giúp cho người dân di chuyển thuận lợi.
Ngày 31 tháng 8, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Tp hcm Nguyễn Văn Nên làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Công an Thành phố Hồ Chí Minh do Đại tá Mai Hoàng, Phó Giám đốc Công an thành phố làm trưởng đoàn.
Đã đến dân hương dân hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, các đại biểu đã thành kính dâng hương.
Dành phút mặc niệm tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã hiến dâng cả cuộc đời mình.
Cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp và giải phóng loài người.
Một tấm gương về chủ nghĩa anh hùng cách mạng, tinh thần đoàn kết chiến đấu.
Về đạo đức cách mạng, trung với nước, hiếu với dân, yêu thương con người.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, tinh thần quốc tế trong sáng.
Cách đây 77 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tiếp đến, đoàn đã đến dâng hương dâng hoa Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại Bảo tàng Tôn Đức Thắng.
Các đại biểu đã dành phút tưởng niệm thành kính dân hương dân hoa.
Tưởng nhớ vị lãnh tụ của giai cấp công nhân.
Một tấm gương sáng về cần kiệm liêm chính, hết lòng hết sức phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đến dâng hoa.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Đây là hoạt động truyền thống của công an thành phố.
Thể hiện sự tri ân sâu sắc, lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đem lại độc lập tự do cho dân tộc, hạnh phúc và bình yên cho nhân.
Thành phố hôm nay. Trong không khí trang nghiêm trước tượng đài Bác, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh đã bày tỏ lòng thành kính.
Như một lời hứa, nguyện một lòng tiếp nối thế hệ đi trước.
Quyết tâm đem sức mình phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Kính thưa quý vị, đặc xá là chủ trương lớn, thể hiện chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng.
Nhà nước và truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta đối với người đang chấp hành án tù phạt.
Và có quá trình học tập, lao động cải tạo tốt.
Và những ngày này, các đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang chuẩn bị các điều kiện cho ngày đặc xá dịp Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Bên cạnh đó thì những người đủ điều kiện được xét để đề nghị đặc xá cũng như là đã sẵn sàng cho ngày trở về.
Trong quá khứ, mỗi phạm nhân đều có những lỗi lầm khác nhau.
Và phải trả giá cho lỗi lầm của bản thân bằng những hình phạt của pháp luật.
Quãng thời gian mà các phạm nhân hy vọng, mong chờ nhất.
Đã được Hội đồng đặc xá Trung ương.
Thông qua sớm để được trở về với gia đình.
Cũng như các phạm nhân được đặc xá dịp Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay.
Khi biết mình có tên trong danh sách.
Phạm nhân Vũ Văn Khánh Trường đã không khỏi bồi hồi xúc động.
Tôi rất vui mừng và cảm thấy hạnh phúc vì được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt là Chủ tịch nước.
Và Chủ tịch nước đã đến thăm chúng tôi tại trại giam Xuân Lộc này.
Quan tâm đến giấc ngủ, miếng ăn và những sinh hoạt của chúng tôi.
Và tạo những điều kiện tốt nhất cho những người mà.
Lầm lỡ trong trại giam Xuân Lộc này.
Được một cơ hội sớm trở về với cuộc đời.
Ngay sau khi nhận được hướng dẫn của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Và kế hoạch của Bộ Công an về việc.
Triển khai thực hiện quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá.
Công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập tiểu ban chỉ đạo về đặc xá của công an tỉnh.
Và chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện tốt công tác đặc xá như.
Tổ chức cho phạm nhân ở trại tạm giam.
Các nhà tạm giữ bỏ phiếu bầu chọn những phạm nhân.
Có đủ điều kiện tiêu chuẩn được đề nghị xét đặc xá.
Đảm bảo khách quan, công bằng và đúng đối tượng.
Chuẩn bị các điều kiện tiêu chuẩn để công bố đặc xá.
Các trường hợp phạm nhân được đề nghị đặc xá lần này.
Đều tỏ rõ cái tâm nguyện của các anh các chị là phấn đấu tốt.
Để sớm được hoàn lương trở về cuộc sống.
Để cùng với gia đình tham gia xây dựng gia đình.
Cũng như là trở thành một công dân có ích cho xã hội.
Trong đợt đặc xá này.
Trại giam Xuân Lộc Bộ Công an có 55 phạm nhân.
Trại giam công an tỉnh Đồng Nai có 17 phạm nhân.
Trong việc soát xét.
Trên cơ sở đề nghị của hội đồng đặc xá của trại tạm giam.
Các thành viên tiểu ban chỉ đạo về xét đặc xá năm hai nghìn hai mươi.
Của công an các đơn vị đã xem xét cụ thể từng trường hợp.
Một cách dân chủ, công bằng, công khai, đúng quy định.
Qua đó đã thống nhất đề nghị Hội đồng tư vấn đặc xá Trung ương.
Xét đề nghị đặc xá cho các trường hợp phạm nhân đủ điều kiện.
Trước hết là phải tạo một cái môi trường lành mạnh.
Để tất cả phạm nhân an tâm chấp hành án, thi đua học tập cải tạo.
Có đủ điều kiện để xếp loại cải tạo tốt khá trở lên.
Thực hiện hết các quyết định của tòa án mà đã nêu trong bản án.
Ví dụ như về chấp hành thời gian chấp hành án phạt.
Thực hiện các hình phạt bổ sung bồi thường dân sự.
Đặc biệt là phạt tiền.
Phải giáo dục họ.
Để cho họ có công ăn việc làm ổn định sau khi ra trại.
Có cơ hội để tái hòa nhập cộng đồng, tránh tái phạm.
Chỉ còn thời gian ngắn nữa thôi.
Những phạm nhân được đặc xá năm nay sẽ bước ra khỏi cánh cổng sắt của trại giam.
Cái cổng sắt hàng ngày họ vẫn đi về sau giờ lao động.
Nhưng hôm nay thì khác, cánh cổng đó sẽ không bao giờ khép lại.
Đường về rộng thênh thang đang chờ đón họ.
Quý vị vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị trở lại trường quay Hà Nội.
để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh hai mươi bốn h